Tại buổi tiếp đoàn doanh nghiệp Trung Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hoan nghênh các doanh nghiệp Trung Quốc đầu tư vào Việt Nam với công nghệ hiện đại, đảm bảo chất lượng tiến độ và phải đảm bảo môi trường.
Ông Trần Nghĩa Long, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Năng lượng mới Kaiji Dương Quang bày tỏ.
Sau thời gian gặp Thủ tướng vào tháng 9 năm 2016 ở Hồng Kông, Kaiji Hoa Dung và Gelashimko đã thành lập một quỹ đầu tư quốc tế.
Tổng quy mô đầu tư là 15 tỷ đô la Mỹ.
Công ty Hoa Dung Trung Quốc là công ty lớn nhất của Trung Quốc về quản lý tài sản, tài chính tiền tệ.
Năm ngoái, tài sản của công ty này đã lên tới 220 tỷ đô la Mỹ.
Kaiji là đối tác lâu dài của Hoa Dung và hy vọng được tham gia một số dự án đầu tư lớn tại Việt Nam.
Thủ tướng hoan nghênh những ý kiến của Kaiji và Hoa Dung.
Tập đoàn đưa ra phương châm đầu tư là hiện đại, công nghệ, môi trường và tiến độ hoàn thành sớm.
Thủ tướng mong muốn.
Tập đoàn nỗ lực bảo đảm về vấn đề công nghệ, môi trường trong đầu tư xây dựng dự án nhiệt điện tại Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao tập đoàn dự kiến đầu tư vào các dự án đầu tư đường cao tốc, cảng biển, kho vận.
Thủ tướng nêu rõ, Vũng Tàu được coi là một trong những cảng nước sâu tốt nhất trên thế giới.
Tuy nhiên hiện nay tại khu vực này thì hệ thống logistic chưa phát triển.
Thủ tướng đề nghị Kaiji làm việc cụ thể với Bộ Giao thông Vận tải về khả năng triển khai các dự án này.